7 tháng 11, Đại học Y Dược Hải Phòng tổ chức khai mạc hội nghị Năng lực sức khỏe châu Á lần thứ tư với chủ đề.
Năng lực sức khỏe và chất lượng dịch vụ chăm sóc. Hội nghị thu hút đông đảo các chuyên gia, các nhà nghiên cứu giáo dục.
Các nhà quản lý, cung cấp dịch vụ chăm sóc và các nhà hoạch định chính sách y tế đến từ nhiều quốc gia thuộc các châu lục trên thế giới tham dự.
Hội nghị quốc tế năng lực sức khỏe châu Á lần này đề cập đến nhiều khía cạnh quan trọng cả ở Việt Nam cũng như trên thế giới.
Như sức khỏe lứa tuổi, bệnh không lây truyền, sức khỏe tâm thần, vấn đề dinh dưỡng, sức khỏe sinh sản, chính sách y tế.
Tài chính, nhất là dịch vụ y tế và các cơ sở y tế thân thiện với năng lực sức khỏe của người dân.
Make people more awareness of the health. Không quan trọng vấn đề là người khỏe hay người bệnh, chúng ta đều rất là cái quan trọng cái vấn đề là chúng ta phải có biết được.
Vấn đề là phải có được tìm hiểu được nguồn thông tin ở đâu và đánh giá được cái nguồn thông tin đấy có xác thực hay không, có đáng tin cậy hay không.
Và chúng ta phải vận dụng những thông tin đó trong quá trình mà chăm sóc sức khỏe và quản lý sức khỏe của chúng ta.
Đồng thời là để đẩy mạnh sức khỏe của chính bản thân chúng ta, đồng thời là nâng cao được toàn bộ tất cả những vấn đề về quản lý sức khỏe của người dân.
Và đó là cái lý do mà có cái sự ra đời của hiệp hội và đồng thời là có cái hiệp hội nghị năm nay. More people gathering for the health, pursuing health.
Năng lực sức khỏe thể hiện khả năng kiến thức, động lực của người dân tiếp cận, hiểu, nhận định, áp dụng những thông tin về sức khỏe.
Nhằm đánh giá và đưa ra quyết định trong chăm sóc sức khỏe, dự phòng bệnh tật và nâng cao sức khỏe trong đời sống hàng ngày.
Giúp duy trì và nâng cao chất lượng cuộc sống trong suốt quãng đời của mỗi cá nhân.
Đây là một cái vấn đề mới nhưng nó bao trùm rất rộng trong toàn bộ vấn đề liên quan đến sức khỏe của người dân.
Và trong vấn đề liên quan sức khỏe người dân thì liên quan cả cái hệ thống y tế của chúng ta.
Chính vì vậy cho nên là cái năng lực giao tiếp ấy,
Chính là một phần trong cái tăng cường năng lực sức khỏe của toàn dân.
Và sau hội nghị này thì chúng tôi sẽ triển khai tiếp cho toàn quốc về cái hiểu biết rõ về năng lực sức khỏe và hoạt động của năng lực sức khỏe ở Việt Nam như thế nào.
Thứ hai là đào tạo cho các cán bộ y tế và nhất là ở các trường đại học.
Và cả đào tạo liên tục cho các cán bộ y tế ở các bệnh viện hiểu biết về năng lực sức khỏe như thế nào.
Và trong đó kèm một phần nữa, vấn đề nữa là đẩy mạnh cái hoạt động về y học gia đình.
Việt Nam là một đất nước có tốc độ phát triển nhanh ở khu vực châu Á.
Việc cân bằng giữa phát triển bền vững và sức khỏe nhân dân đang là một vấn đề quan trọng.
Việt Nam đã huy động nhiều nguồn lực cho công tác chăm sóc sức khỏe và phòng ngừa bệnh tật ở nhiều lĩnh vực.
Nhằm không ngừng nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân ở mọi vùng miền của đất nước.
Hội thảo cũng là dịp để các chuyên gia, nhà hoạch định chính sách quốc gia cùng trao đổi, đưa ra các giải pháp hiệu quả.
Nhằm giúp cải thiện tốt hơn dịch vụ của hệ thống y tế châu Á và các nơi khác trên thế giới.
Từ đó đóng góp cải thiện ngày càng tốt hơn dịch vụ y tế tại Việt Nam.